Tại cảng Chu Lai, Trường Hải, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức diễn tập ứng phó sự cố tràn dầu trên biển.
Cuộc diễn tập thu hút hàng trăm phương tiện chuyên dụng và các lực lượng chức năng tham gia buổi diễn tập.
Vùng biển Quảng Nam có chiều dài 125 km, nơi đây đã và đang có nhiều hoạt động tìm kiếm thăm dò dầu khí.
Phía nam của tỉnh là nhà máy lọc hóa dầu Dung Quất, phía bắc có kho xăng dầu Liên Chiểu với quy mô lớn nhất miền Trung.
Do vậy, nguy cơ xảy ra sự cố tràn dầu trên địa bàn tỉnh Quảng Nam là rất lớn.
Trong trường hợp đó sẽ ảnh hưởng lớn đến khu vực bờ biển Quảng Nam và trở thành mối đe dọa lớn đối với nền kinh tế biển và các hoạt động du lịch.
Để kịp thời ứng phó với sự cố tràn dầu trên biển, trong lần này, tỉnh Quảng Nam tổ chức cuộc diễn tập nhằm đối phó một cách nhanh chóng, hiệu quả khi có sự cố.
Từ đó giảm thiểu tối đa thiệt hại do tràn dầu gây ra. Và có thể khẳng định rằng cuộc diễn tập này là.

trong trường hợp đó sẽ ảnh hưởng lớn đến khu vực bờ biển quảng nam và trở thành mối đe dọa lớn đối với nền kinh tế biển và các hoạt động du lịch